Đưa ra giải pháp tối ưu hơn nhằm mang đến những trải nghiệm đầu tư hiệu quả cũng như giúp các nhà đầu tư có thể linh hoạt hơn trong chiến lược đầu tư. Ngoài việc lựa chọn đặt mua khối lượng lẻ đến nhiều chữ số thập phân, nhà đầu tư cũng có thể lựa chọn đặt lệnh dựa trên số tiền mong muốn đầu tư của mình. Việc này giúp từng đồng tiền nhàn rỗi đều được sử dụng một cách linh hoạt và hiệu quả. Điều này cũng sẽ là một động lực thúc đẩy sự sôi động, tăng tính thanh khoản của thị trường chứng khoán trong thời gian tới. Thưa ông Minh, thì được biết là giao dịch chứng khoán lô lẻ không phải là điều mới mẻ. Vậy thì theo ông, hiện tại là các nhà đầu tư đã thật sự am hiểu về nó chưa ạ? Như tôi cũng đã đề cập thì cái giao dịch lô lẻ này thì cũng đã có thực hiện trên sàn HNX. Như vậy thì có nghĩa rằng là đối với những nhà đầu tư mà đã có giao dịch bên sàn HNX thì có thể thấy rằng là cũng đã làm quen với cái giao dịch lô lẻ này rồi. Tất nhiên thì đa phần rất nhiều nhà đầu tư họ cũng chủ yếu tập trung giao dịch ở các sàn HOSE, nhưng mà những nhà đầu tư có kinh nghiệm thì gần như là tôi cho rằng là họ cũng sẽ không có cái gì lạ đối với cái giao dịch lô lẻ này. Nhưng về ít nhất là chúng ta thấy rằng đối với những nhà đầu tư nhỏ lẻ thì đây cũng là một cái điều kiện thuận lợi, và tôi cho rằng là nó cũng sẽ không mất nhiều thời gian khi mà họ đã giao dịch lô chẵn, nó cũng đã quen thuộc trong những cái năm vừa qua. Vậy thì để mà giao dịch lô lẻ được diễn ra một cách thuận lợi thì những nhà đầu tư cần phải lưu ý những điều gì ạ? Đầu tiên thì tôi cho rằng là đối với việc khi mà áp dụng lô lẻ như vậy á, thì nó sẽ là một cái điều kiện thuận lợi cho những nhà đầu tư nhỏ lẻ dễ dàng tham gia vào thị trường, nó sẽ không còn những cái rào cản nữa. Và đặc biệt nhất là nhà đầu tư cũng có thể sẽ dễ dàng tiếp cận với những cái cổ phiếu có thị giá lớn, có thị giá cao. Dạ vâng. Thì như vậy thì đối với khi áp dụng lô lẻ rồi có nghĩa rằng là chúng ta sẽ dễ dàng tiếp cận với những cái cổ phiếu blue chip hơn, và những cái cổ phiếu này thì thông thường nó sẽ có cái độ an toàn cao hơn. Dạ. Và do đó chính vì thế mà rõ ràng là như vậy thì đối với khi mà chúng ta áp dụng lô lẻ rồi thì có nghĩa rằng là có thể chúng ta nên nghĩ đến cái việc là chúng ta nên đầu tư vào những cái cổ phiếu có cái nền tảng cơ bản tốt hơn, và theo đó thì thông thường những cái cổ phiếu đó thì sẽ có cái thị giá cao.
Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng là chúng ta nên nghĩ, bắt đầu là chúng ta nên nghĩ đến cái việc là đầu tư một cách bài bản hơn trong cái đặc biệt là kể cả những nhà đầu tư rất là nhỏ. Và cái lưu ý tiếp theo nữa rằng là trong cái việc mà giao dịch lô lẻ thì cũng như tôi lưu ý ban đầu là cái thực hiện giao dịch lô lẻ này thì không phải là một cách thuận lợi là chúng ta thực hiện một cái lệnh bán hoặc là một cái lệnh mua, nhưng mà chúng ta phải thực hiện đồng loạt cả hai lệnh, cả lô chẵn và lô lẻ được tách biệt nhau.
Thì như vậy thì.
Nó sẽ hơi có một cái chút phức tạp một chút. Do đó chính vì thế mà chúng ta cũng phải hết sức lưu ý. Và cái lưu ý thứ hai nữa, lưu ý thứ ba nữa đó là trong những cái cổ phiếu mới niêm yết ngày đầu tiên thì chúng ta cũng không thể nào mà mua được cái bằng giao dịch lô lẻ cả. Chúng ta phải đợi cái ngày giao dịch T1 trở đi thì như vậy thì chúng ta cũng có thể giao dịch lô lẻ được. Và cuối cùng thì khi mà giao dịch lô lẻ như vậy thì rõ ràng là chúng ta sẽ phát sinh những cái sẽ có điều kiện để chúng ta có thể mua về bằng margin.
Tuy nhiên là cái lượng này nó cũng sẽ không đáng kể. Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng là đối với những nhà đầu tư giao dịch lô lẻ thì tất nhiên là chúng ta nên ưu tiên về cái việc mà chúng ta sử dụng bằng tiền tươi nhiều hơn, và cũng sẽ là một cái điều kiện thuận lợi để cho nhà đầu tư có thể trải nghiệm trước khi mà chúng ta đổ một cái lượng tiền lớn để đầu tư vào thị trường. Thì giống như là chúng ta có thể có cái thời gian để chúng ta backtest những cái kiểm chứng lại những cái công cụ giao dịch hoặc là những cái phương pháp giao dịch của chúng ta.
Vâng, thưa ông thì được biết là Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ
Chí Minh đã phối hợp với công ty FPT để triển khai hệ thống giao dịch. Vậy thì ông nhận định như thế nào về tính ổn định của hệ thống này ạ?
Như chúng ta biết là khi mà một cái vấn đề mà chúng ta cũng có phần lo ngại là khi mà chúng ta áp dụng cái lô lẻ thì hệ thống nó cũng sẽ có những cái chịu tải nhiệt cho cái tần suất giao dịch hiện nay.
Vậy thì cái vấn đề đặt ra là cái hệ thống này có thể đảm bảo được hay không? Thì thứ nhất là chúng tôi cũng xin lưu ý rằng là hiện nay FPT cũng là cái đơn vị cung cấp cho cái hệ thống giao dịch trên sàn Hà Nội.
Như vậy thì có nghĩa rằng là họ cũng đã có những cái kinh nghiệm cho cái việc là các giao dịch lô lẻ hoặc là xử lý các lô lẻ trong cái quá trình giao dịch.
Cái thứ hai nữa đó là trong cái năm 2021, khi mà chúng ta thay đổi cái hệ thống dùng cái hệ thống FPT để xử lý cái quá trình giao dịch của HOSE, thì chúng ta thấy rằng là cái mức độ thanh khoản của thị trường rất là cao trong năm 2021, nhưng vẫn không xảy ra những cái vấn đề gì trong cái quá trình mà giao dịch như năm 2021 xảy ra.
Như vậy thì có nghĩa rằng là chúng ta cũng.
Cũng có phần có thể thấy rằng là cái tính ổn định của hệ thống, kể cả khi mà chúng ta có thể áp dụng cái lô lẻ trong cái thời gian tới. Và đặc biệt nhất là trong cái hiện nay chúng ta thấy rằng là FPT cũng là một trong những cái đơn vị trong nước mà cung cấp cho hệ thống giao dịch HOSE.
Thì như vậy thì cái quá trình mà giả sử như có những cái có những cái bất lỗi mà có thể xảy ra thì đối với những cái doanh nghiệp mà nội địa cũng có thể sẽ xử lý kịp thời hơn so với nếu mà chúng ta sử dụng những cái công nghệ của các công ty nước ngoài.
Và như tôi cũng đã nói là họ có kinh nghiệm đã xử lý trên sàn HNX.
Như vậy thì có nghĩa rằng là khi những cái áp dụng lô lô lẻ hoặc là thậm chí áp dụng những cái điều kiện giao dịch như sàn Hà Nội thì tôi cho rằng là nó hiện tại là hệ thống vẫn có thể đảm bảo được trong cái quá trình giao dịch của mình.
Dạ vâng, vậy thì đến với một câu hỏi cuối cùng thì ông nhận định như thế nào về hoạt động của giao dịch chứng khoán lô lẻ trên sàn giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới ạ?
Nếu mà chúng ta áp dụng lô lẻ, thu hút nhiều nhà đầu tư nhỏ lẻ tham gia vào thị trường thì chúng ta cũng sẽ phần nào đó thúc đẩy cái thanh khoản của thị trường nó tốt hơn. Và
Và ngoài ra thì khi mà chúng ta áp dụng cái lô lẻ cộng với cái giao dịch T cộng vừa qua được Bộ Tài chính và Ủy ban Chứng khoán cũng đã thông qua.
Thì chúng ta thấy rằng là đây sẽ là một cái điểm cộng rất lớn trong cái đợt kỳ cơ cấu nâng hạng sắp tới của quỹ chỉ số MSCI trong cái tháng 9 này.
Thì trong 6 tháng đầu năm, trong cái đợt review gần nhất là chúng ta thấy rằng là vào tháng 3 thì chúng ta cũng không có một cái điểm tích cực trong cái việc xem xét cái báo cáo nâng hạng của quỹ chỉ số MSCI.
Thì đến cái giai đoạn tháng 9 thì có thể thấy rằng là chúng ta cũng có thể sẽ có một cái điểm cộng tích cực trong cái vấn đề này.
Và do đó nó sẽ tạo một cái phần rút ngắn một phần nào đó cái thời gian để chúng ta các quỹ chỉ số này xem xét cho chúng ta cái việc nâng hạng trong cái thời gian tới.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, để giao dịch chứng khoán lô lẻ được diễn ra hiệu quả thì nhà đầu tư cần phải trang bị cho mình những kiến thức cũng như là thông tin về quy định giao dịch chứng khoán lô lẻ.
Và được biết là Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị những câu hỏi, câu trả lời về một số nội dung liên quan đến sử dụng giao dịch chứng khoán lô lẻ.
Giúp cho nhà đầu tư thêm những kiến thức cũng như là các thông tin để dễ dàng giao dịch.
Còn bây giờ thì tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Minh đã nhận lời mời tham gia chương trình.